Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 58 quy định về quản lý và sử dụng tài khoản của kho bạc nhà nước.
Mở tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các ngân hàng thương mại.
Bốn loại tài khoản tiền gửi không kỳ hạn của kho bạc nhà nước mở tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các ngân hàng thương mại, gồm tài khoản thanh toán tổng hợp, tài khoản chuyên thu tổng hợp.
Tài khoản thanh toán, tài khoản chuyên thu.
Thông tư hướng dẫn rõ về nội dung sử dụng tài khoản.
Trong đó, tài khoản thanh toán tổng hợp của Kho bạc Nhà nước Trung ương mở tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Được sử dụng để bảo đảm khả năng thanh toán chung của các đơn vị kho bạc nhà nước qua kênh thanh toán điện tử liên ngân hàng.
thông tư năm mươi tám có hiệu lực thi hành từ ngày một mười một hai nghìn mười chín